Tỉnh Đắk Lắk đã công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc phân công đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, thôi giữ chức Bí thư Đảng đoàn Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam nhiệm kỳ.
Chỉ định đồng chí tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk nhiệm kỳ.
Cũng tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính trao quyết định của Bộ Chính trị.
Về việc phân công đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk nhiệm kỳ.
Điều động bổ nhiệm đồng chí giữ chức Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương.